Thời gian gần đây xuất hiện tình trạng tội phạm lợi dụng tuyến đường hàng không.
Để vận chuyển ma túy từ các nước thuộc châu Âu về tp Hcm tiêu thụ có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Công an tp Hcm đã chủ động các phương án đấu tranh triệt phá bắt giữ.
Xóa sổ các đường dây vận chuyển ma túy qua đường hàng không, thu giữ số lượng lớn ma túy các loại.
Thông qua công tác soi chiếu hàng hóa thường nhật, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phát hiện lô hàng hóa khoảng 60 kg, gồm 4 vali của các tiếp viên hàng không có nghi vấn.
Qua kiểm tra, phát hiện trong bốn vali, ngoài các vật dụng cá nhân.
Có tổng cộng 327 tuyếp kem đánh răng chưa mở nắp, nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Mỗi tiếp được đựng trong một hộp giấy riêng lẻ và 17 chai nước súc miệng.
Tiến hành kiểm tra bên trong các tuyếp kem đánh răng nêu trên.
Phát hiện có 157 tuyếp chứa tổng cộng hơn 11 kg ma túy các loại ketamin và thuốc lắc MDMA. Thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo phòng thì bản thân tôi đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khu vực cửa khẩu đến sân bay Tân Sơn Nhất, thì phối hợp với lại Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay Tân Sơn Nhất và phòng 7 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Tiến hành là mở và kiểm tra thực tế các cái vali hành lý của các cái tiếp viên.
Sau khi phát hiện vụ việc thì cơ quan hải quan cũng đã phối hợp với lại công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi đã chuyển giao kể cả tang vật, kể cả các đối tượng này cho cơ quan công an.
Để tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc giao Công an tp Hcm chủ trì.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, công an các tỉnh thành phố khẩn trương điều tra truy xét.
Làm rõ bản chất vụ án, nguồn gốc số ma túy thu giữ để xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo quy định.
Giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tập trung lực lượng.
Các điều tra viên trinh sát giỏi thiện chiến của các đơn vị nghiệp vụ, công an quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Tập trung thực hiện sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, điều tra truy xét toàn bộ đường dây vận chuyển ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Phát hiện vào ngày 16 tháng 3 năm 2023 tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác định là có một người đàn ông ở nước ngoài.
Liên lạc với các tiếp viên để nhờ gửi hàng hóa về Việt Nam bằng con đường xách tay.

Với quyết tâm chính trị cao nhất, Công an tp Hcm tiếp tục chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ điều tra mở rộng vụ án.
Để xử lý nghiêm triệt để, khách quan toàn diện, không bỏ lọt tội phạm và không làm oan người vô tội.
Ngoài việc trả tự do cho bốn tiếp viên hàng không, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và tiếp tục khẩn trương mở rộng điều tra truy xét vụ án.
ngoài việc đã tự do cho bốn tiếp viên hàng không công an tp hcm đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy